Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB phối hợp cung cấp hồ sơ mở tài khoản, thông tin tài khoản thanh toán, tiết kiệm tiền vay, Việt Nam đồng và ngoại tệ, sao kê tài khoản, sổ phụ tài khoản, chứng từ giao dịch, các bút toán giao dịch ký, nhận, chuyển tiền từ năm 2016 đến nay của các tổ chức cá nhân, khóa chiều ghi nợ đối với tài khoản cá nhân.
Cơ quan điều tra đề nghị ngân hàng phối hợp cung cấp nội dung thông tin trên đối với ông Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Thúy Nga, Trịnh Thị Minh Huế, Hương Trần Kiều Dung, Nguyễn Quỳnh Anh.
Cơ quan điều tra đề nghị các ngân hàng nói trên cung cấp ngày thông tin tài liệu theo nội dung trên từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến trước ngày 15 tháng 4 năm 2022.
Liên quan đến đường dây sản xuất tiêu thụ sách giáo khoa giả, ngày 7 tháng 4 thì cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an cho biết vừa khởi tố thêm 22 bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án hình sự sản xuất, buôn bán hàng giả, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, môi giới và hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát, công ty cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, Tổng cục Quản lý thị trường, Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan. Quá trình điều tra xác minh vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với đối tượng chủ mưu cầm đầu là Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát và 11 đối tượng liên quan về các tội danh sản xuất buôn bán hàng giả, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, môi giới hối lộ và nhận hối lộ.
Kết quả điều tra mở rộng vụ án, căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 6 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bị can đối với 22 đối tượng cùng về tội danh sản xuất buôn bán hàng giả.
Theo quy định tại Điều 192 Bộ Luật Hình sự năm 2015, trong đó bắt tạm giam Văn Thị Hiền, chủ nhà sách Hiền Long, Đỗ Văn Được, chủ shop Bống En Bin, Phan Thị Thanh Thoan, giáo viên, đều thuộc nhóm đối tượng tiêu thụ sách, đồng thời khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 19 bị can còn lại.
Các đối tượng nêu trên đã có hành vi giúp sức cho đối tượng chủ mưu cầm đầu là Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát, chủ nhà sách Minh Thuận trong việc sản xuất buôn bán hàng giả hoặc mua sách giả với số lượng đặc biệt lớn để bán thu lời.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện các lệnh quyết định tố tụng đối với 22 bị can theo đúng quy định.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ toàn bộ nội dung vụ án, hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan để kết luận điều tra, đề nghị truy tố các bị can theo quy định của pháp luật.
Với những thủ đoạn hết sức tinh vi, thời gian qua trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ lừa đảo liên quan đến việc làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nhiều đối tượng xấu đã thu lợi bất chính hàng tỷ đồng thông qua vụ việc này.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo nhưng nhiều người dân vẫn nhẹ dạ cả tin.
Vậy để hiểu rõ hơn về phương thức thủ đoạn và cách phòng tránh thì ngay sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự cảnh giác sau.
Đây là Nguyễn Thị Hồng Trinh, 25 tuổi, chú xã Bình Nghi, huyện Tây Sơn, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định khởi tố về hành vi sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó thông qua mạng internet, Nguyễn Thị Hồng Trinh đã liên hệ với một đối tượng để đặt làm giả 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với số tiền 2,5 triệu đồng.
Sau đó Trinh mang số giấy chứng nhận giả này để đem đi thế chấp vay mượn tiền của hai người dân trên địa bàn huyện Tây Sơn thì bị phát hiện.
Do vợ chồng em cũng làm ăn thua lỗ, em lướt trên Facebook á, là em có thấy là chỗ làm giấy tờ nhanh, uy tín gì giá rẻ, nên là em mới vào em xem. Ngày em đặt.
Là ngày đầu tiên, xong 4 đến 5 ngày sau là cái bưu phẩm nó có gì à, là em mở ra là có.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, các đối tượng đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất từ các loại giấy tờ thật.
Giấy tờ này đã được sử dụng để vay vốn ngân hàng, các tổ chức tín dụng và để tạo lòng tin cho các cá nhân, tổ chức nhận thế chấp chuyển nhượng.
Các đối tượng sử dụng giấy tờ giả và đưa con mồi đến các địa điểm ghi trên sổ đỏ hoặc đưa đến bãi đất trống.
Nói rằng đất này đang cần chuyển nhượng thế chấp do có việc gấp để tạo niềm tin cho khách hàng và dễ dàng lừa đảo.
Sử dụng thông tin trên giấy nhận là có thật và sử dụng phôi giấy nhận là phôi giả.
Và các cái thông tin này thì các cái đối tượng cũng lấy trên các cái trang mạng xã hội để về là lưu trữ vào máy và tiến hành là in, dùng cái máy in màu công nghệ cao để in.
Đối với loại giấy nhận này thì đối với Hồng Ký tôi cho rằng là loại giấy chứng nhận sinh đôi.
Là hai cái giấy nhận được lưu trữ tại cơ quan văn phòng ký và cái giấy nhận mà người dân.
Đang cầm ở ngoài là nó hoàn toàn giống nhau.
Thì cái loại này là loại sinh đôi rất khó phát hiện.
Và đặc biệt cái tình trạng mà giấy chứng nhận giả được ép nhựa plastic là rất phổ biến.
Thì vì ép nhựa để đánh lừa cái cảm giác của người kiểm tra.
Do vậy là người dân trong các giao dịch đối với các giấy chứng nhận mà ép nhựa thì cần phải thận trọng hơn trong vấn đề là thực hiện các giao dịch này.
Để mà phòng tránh cái việc đó.
Thì việc đầu tiên là người dân phải xác định xem cái người mua bán mình là có phải người mua bán thật không.
Cái câu chuyện đó thì rất là khó.
Nhưng mà phải kiểm chứng rằng cái việc là gì?
Xác định lại cái việc giấy tờ đó.
Phải gửi lên trên phòng tài nguyên.
Các cơ quan có thẩm quyền để đối chiếu, để xác định xem là cái giấy tờ này có hợp pháp hay không.
Cái thứ hai là cũng có thể là nhận biết bằng qua các cái văn phòng công chứng để xác định lại cái giấy tờ này.
Nó có phải là đúng với những cái series cũng giống như cái phôi thật không?
Dựa trên cơ sở đó thì lúc đấy có thể để giao dịch.
Nhằm tăng cường công tác quản lý và phòng ngừa tội phạm liên quan đến hành vi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần đề cao cảnh giác, nâng cao ý thức tự phòng ngừa tội phạm sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhằm bảo vệ tài sản của mình và người thân.
Khi thực hiện các giao dịch dân sự liên quan đến tài sản làm bất động sản thì cần liên hệ với cơ quan chuyên môn thẩm tra tính pháp lý của giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất để không bị các đối tượng xấu lợi dụng lừa đảo.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ có hành vi sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để thế chấp vay vốn nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì trình báo ngay với cơ quan công an để được tiếp nhận, giải quyết.
Tiếp theo là những thông tin kinh tế trong nước đáng chú ý.
Nhằm khôi phục lại hoàn toàn hoạt động du lịch, thu hút du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Thành phố Đà Nẵng vừa công bố chương trình kích cầu du lịch năm 2022, chủ đề Enjoy Đà Nẵng.
Tận hưởng Đà Nẵng với sự đồng hành của hơn 200 doanh nghiệp cùng nhiều gói sản phẩm hấp dẫn.
Chương trình được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 7 tháng 4 đến ngày 31 tháng 5.
Và giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 15 tháng 8.
Trong đó tập trung vào 8 gói sản phẩm chính.
Gói sản phẩm nghỉ dưỡng trải nghiệm, gói sản phẩm kích cầu liên kết đường bay Hải Phòng Đà Nẵng.
Các gói nghỉ dưỡng nâng cao sức khỏe, gói nghỉ dưỡng và chơi gôn, gói vui chơi giải trí tại Bà Nà.
Minkazuki, công viên suối khoáng nóng núi Thần Tài.
Cùng các chương trình khuyến mại từ 20 đến 50% của các khách sạn, khu điểm du lịch.
Đà Nẵng sẽ miễn phí 100% vé tham quan tại khu danh thắng Ngũ Hành Sơn và tất cả các bảo tàng.
Trong những ngày tới, thành phố cũng sẽ tổ chức nhiều sự kiện hoạt động đặc sắc.
Để mang lại các trải nghiệm hấp dẫn mới mẻ cho du khách.
Tại chương trình, đại diện các doanh nghiệp du lịch, hãng hàng không và các địa phương.
Liên kết tổ chức chương trình kích cầu du lịch Đà Nẵng đã ký kết hợp tác liên minh kích cầu khôi phục du lịch Đà Nẵng.
Thưa quý vị, ngay từ những tháng đầu năm.
Thị trường cho thuê nhà ở Hà Nội đã có những tín hiệu tích cực, cho thấy sự phục hồi.
Sau một giai đoạn dài ảm đạm do dịch bệnh. Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Không còn vẻ trầm lắng như trước, thị trường bất động sản cho thuê đang ghi nhận tốc độ phục hồi.
Với lượng tin giao và nhu cầu tìm kiếm các sản phẩm bất động sản cho thuê tăng trưởng mạnh mẽ.
Theo báo cáo của trang bất động sản.com.vn, ngay trong tháng 2.
Lượng người quan tâm đến loại hình nhà trọ.
Phòng trọ cho thuê đã có sự tăng trưởng ấn tượng với 237.
Nhà riêng cho thuê tăng 70.
Căn hộ cho thuê tăng 70%.
Và văn phòng cho thuê tăng 17%.
Nếu so sánh với mức độ đi ngang cả năm vừa qua.
Thì văn phòng cho thuê tại Hà Nội đã có sự chuyển mình tích cực.
Đầu tiên đó là cái lượng người quay trở lại các thành phố lớn sau các dịp nghỉ lễ dài.
Gồm có học sinh, sinh viên và người lao động.
Thứ hai nữa là chúng ta đã bước vào một giai đoạn gọi là bình thường mới.
Rồi với việc tiêm phòng vaccine đầy đủ.
Cũng khiến cho cái tâm lý của người dân trở nên là thoải mái hơn.
Và bắt đầu quay trở lại các hoạt động kinh doanh thông thường.
Bộ Xây dựng đang từng bước hoàn thiện chiến lược phát triển nhà ở.
Đây được dự đoán sẽ là cú hích để hoàn thiện các hệ thống nhà ở trong tương lai.
Trong đó, Nghị định số 148 về đất đai.
Và Nghị định số 69 về cải tạo trung cư, luật đất đai.
Dự kiến được sửa đổi trong năm tới.
Theo nhiều chuyên gia, những đề xuất sửa đổi luật bất động sản.
Là yếu tố quan trọng góp phần trong việc làm ấm dần thị trường thuê nhà trong thời gian tới.
Mà hiện nay các anh chị đều biết.
Tức là một số luật liên quan đến bất động sản như luật nhà ở, vân vân.
Thì đang được xây dựng và nằm trong cái kế hoạch của Quốc hội.
Để mà cải thiện, để mà gọi là làm lại những cái luật đấy.
Đang lấy ý kiến.
thì hy vọng nó sẽ đem lại những tác động rất là tích cực

đối với các hệ thống nhà ở trong tương lai
Thị trường bất động sản.
Các chuyên gia cũng đánh giá bức tranh về thị trường nhà cho thuê năm 2022.
Sẽ có nhiều tín hiệu khả quan.
Khi lượng vốn FDI đầu tư vào Việt Nam trong tháng 1 năm 2022.
Đã tăng trưởng hơn.
Nhiều chuyên gia bắt đầu quay trở lại Việt Nam.
Và làm việc tại các nhà máy.
Đã thúc đẩy nhu cầu về tìm kiếm căn hộ cho thuê phát triển tốt.
Góp phần làm ấm dần thị trường bất động sản tại Việt Nam.
Sau quãng thời gian dịch bệnh ảm đạm.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Đại diện Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Sau khi cân đối tài chính, EVN cam kết năm 2022 sẽ không tăng giá điện.
Nhưng nếu các chi phí đầu vào tiếp tục tăng.
Thì việc cân đối đầu vào với giá bán điện là hết sức khó khăn.
Thậm chí, lợi nhuận năm nay sẽ được cân đối bằng không.
Để đảm bảo mức bán điện hợp lý.
Lý.
Trong nhiều năm gần đây.
Trái cây Việt Nam đã thâm nhập thành công vào nhiều thị trường khó tính.
Vượt qua những hàng rào kỹ thuật và tiêu chuẩn khắt khe.
Trong dự báo mới nhất của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Kinh tế Việt Nam có thể phục hồi ở mức 6,5% trong năm nay.
Trong đó, riêng sản lượng nông nghiệp dự báo sẽ tăng ba năm.
Còn hoạt động xuất khẩu hàng hóa sẽ tăng từ 8 đến mười.
Trong bức tranh tổng quan đó có những đóng góp tích cực từ mặt hàng trái cây.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội Harako cho biết.
Doanh nghiệp này tổ chức chạy lại hàng ngày nhiều tàu khách trên các tuyến phía Bắc.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách tăng.
Trong đó có các tuyến Hà Nội Hải Phòng, Hà Nội Vinh.
Còn tại khu vực phía Nam, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Hiện doanh nghiệp này vẫn duy trì các đôi tàu khu đoạn trên các tuyến dịp cuối năm.
Jetstar Airways mở lại đường bay thẳng đến Việt Nam từ ngày 8 tháng 4.
Dự kiến, hãng này sẽ khai thác 6 chuyến bay thẳng mỗi tuần.
Bắt đầu từ 3 chuyến Melbourne Thành phố Hồ Chí Minh, 3 chuyến từ Sydney Thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 9 tháng 4. Sau một thời gian dài bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19 thì các hoạt động vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố Hà Nội đã dần.
Hoạt động trở lại và thu hút du khách, đặc biệt là những mô hình thể thao vận động và mạo hiểm. Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Tại khu leo núi trong nhà quận Tây Hồ, Hà Nội, từ khi các hoạt động mở lại đến nay,
Nhiều người dân đã chọn mô hình này để giải trí, luyện tập tăng cường sức khỏe.
Đặc biệt là dịp cuối tuần.
Không chỉ leo núi trong nhà, mỗi tháng một lần.
Câu lạc bộ sẽ cung cấp tour leo núi tại các tỉnh phía Bắc.
Với mức giá trên 1 triệu đồng một tour.
Cái môn này nó khá là toàn diện, mọi người sẽ phải dùng cơ.
Ở rất nhiều nhóm cơ trên cơ thể, kể cả chân, rồi tay, rồi lưng, rồi ngực, rồi cộng.
Thêm nữa là có rất nhiều cái kỹ thuật đấy mình phải học nữa.
Thì nó tốt cho cả về mặt tinh thần của mình.
Sau khi mình chơi xong mình thấy rất là thoải mái.
Là nơi dành cho những người đam mê tốc độ.
Đường đua xe công thức 1 mini này cũng là điểm thu hút hàng trăm lượt khách dịp cuối tuần tại Hà Nội.
Mỗi người tham gia đều được hướng dẫn tận tình cách sử dụng xe.
Đội mũ bảo hiểm, đeo dây an toàn.
Sự thì mình cũng rất là hào hứng.
Được biết đến bộ môn này thông qua một người bạn thì mình cũng rất là vui.
Khi được tham gia bộ môn này.
Tại câu lạc bộ của mình ngày hôm nay.
Khi mở lại thì người chơi họ cũng đến đây rất là đông.
Vì họ nghỉ dịch quá lâu rồi.
Họ muốn có một những cái hoạt động mà nó vui chơi trở lại một chút.
Thì họ khá là thích thú với cái loại hình trò chơi như này.
Thường thì nó sẽ bắt đầu kín người chơi từ khoảng từ lúc 2 giờ chiều.
Đến khoảng tầm 7 giờ tối.
Những môn thể thao vận động hay những trò chơi mạo hiểm.
Thường thu hút khách bởi sự mới mẻ, năng động.
Tuy nhiên, khách hàng cần tìm hiểu kỹ.
Những loại hình vui chơi phù hợp về thể chất.
Để niềm vui được thêm trọn vẹn.
Hy vọng rằng là tư vấn vừa rồi thì có thể gợi ý cho quý vị.
Những địa điểm vui chơi trong dịp cuối tuần.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị.